Tiền hơn 400 triệu đồng. Trong đó vi phạm về nồng độ cồn đã xử lý 200 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 600 trường hợp.
Trên toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm 12 người thiệt mạng, bị thương 11 người.
Và so với ngày nghỉ Tết liền kề trước đó thì số vụ tai nạn giao thông và số người thương vong đã giảm hơn.
Còn so với ngày cùng kỳ của Tết Tân Sửu thì giảm 2 vụ, giảm 3 người chết, trong khi đó số người bị thương là tương đương.